Nằm trong khuôn khổ lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan cồng chiêng Tây Nguyên năm 2000.
Chiều nay mùng 10 tháng 3, lễ hội đường phố tại Buôn Ma Thuột đã chính thức khai mạc.
Đây là sự kiện văn hóa quan trọng, thu hút nhiều du khách từ trong và ngoài nước tới tham quan và thưởng thức lễ hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân từ trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Hơn 200 nghệ nhân, hàng trăm loại nhạc cụ truyền thống của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Đoàn voi được trang trí theo lối truyền thống.
Cùng với đó là hàng vạn du khách trong và ngoài nước hội tụ tại trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong một lễ hội đường phố sôi động và đậm đà bản sắc núi rừng Tây Nguyên.
Tôi đã rất mong chờ ngày hội này. Hôm nay tôi đã đến từ sớm để xem chương trình. Cảm xúc vui lắm và tự hào lắm.
Tôi đi du lịch khắp nơi trên thế giới, nhưng chắc chắn tôi không bao giờ bỏ lỡ cơ hội tham dự lễ hội cà phê tại đây.
Mình cảm nhận về lễ hội rất là vui, đông vui.
Tại lễ hội, những nghệ nhân tiêu biểu của các địa phương đã trình diễn những tiết mục văn nghệ hết sức đặc sắc.
Như múa chiêng đồng, múa chiêng tre, biểu diễn hoạt cảnh ngày mùa.
Để có được những tiết mục này, họ đã phải chuẩn bị rất công phu từ nhiều ngày trước.
Chúng tôi mang tới đây di sản văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên để giới thiệu cho bạn bè, đồng bào anh em.
Để có được tiết mục này, đoàn chúng tôi phải luyện tập một tuần.
Hôm nay chúng.
Đoàn chúng tôi mang đến quý vị tiết mục chiêng tre với chiêng đồng.
Chúng tôi cũng rất là tự hào vì đã giữ gìn được cái bản sắc văn hóa dân tộc đó.
Và chúng tôi xin hứa là sẽ phát huy và sẽ tiếp tục hơn nữa.
Để có thể giữ gìn những bản sắc văn hóa tốt đẹp như thế này.
Đoàn chúng tôi rất vui mừng và tự hào khi được tham gia lễ hội cà phê lần này.
Chúng tôi mang tới tiết mục biểu diễn truyền thống của người dân tộc Brau, tỉnh Champasak của nước Lào.
Bên cạnh đó, lễ hội cũng dành một không gian đáng kể.
Để giới thiệu, quảng bá hình ảnh cà phê Buôn Ma Thuột.
Thông qua các hoạt cảnh tái hiện quy trình sản xuất, chế biến cà phê.
Và tôn vinh giá trị văn hóa, tinh thần của cà phê Buôn Ma Thuột.
Và sau đây chỉ ít giờ nữa thôi, lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột.
Lần thứ 6 và Liên hoan Cồng Chiêng Tây Nguyên năm 2000.
Ngày hội lớn nhất của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên cũng sẽ chính thức được khai mạc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục trở lại với chuỗi sự kiện này trong các bản tin tiếp theo.